Thưa quý vị, trong các chương trình thời sự trước, chúng tôi đã có phản ánh về việc hư hỏng nghiêm trọng.
Tại quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên đã có nhiều vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra.
Mặc dù đã có sự chỉ đạo, thế nhưng việc khắc phục hư hỏng vẫn chưa được hoàn thành.
Tuy nhiên cần phải nói thêm rằng đây là tuyến đường còn tới một năm rưỡi thời gian bảo hành.
Có nghĩa là trách nhiệm để xảy ra những hư hỏng này thuộc về nhà thầu thi công.
Ngay sau khi vụ tai nạn nghiêm trọng trên quốc lộ 1 qua Phú Yên xảy ra.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Ban Quản lý Dự án Thăng Long chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng của địa phương.
Trong việc điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, chỉ đạo nhà thầu thi công và các đơn vị liên quan khẩn trương kiểm tra.
Ra soát thống kê đầy đủ để xử lý, sửa chữa, khắc phục căn cơ các vị trí hư hỏng mặt đường.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Ban Quản lý Dự án Thăng Long tổ chức kiểm điểm xử lý nghiêm trách nhiệm.
Đối với các tổ chức cá nhân của Ban Quản lý Dự án Thăng Long liên quan theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là việc xử lý trách nhiệm của người đứng đầu của các tổ chức và cá nhân được phân công trực tiếp quản lý, điều hành dự án.
Ban Quản lý Dự án Thăng Long đã quyết định tạm thời đình chỉ trách nhiệm phụ trách điều hành trực tiếp tại hiện trường.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Phú Yên và kiến nghị không cho nhiều nhà thầu thi công.
Các đơn vị nhà thầu vi phạm hợp đồng đã ký trong công tác bảo hành công trình, đặc biệt phải kể đến.
Tổng công ty Xây dựng Trường Sơn, Công ty Cổ phần Trường Sơn 185, Công ty Cổ phần 475, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Hạ tầng Giao thông 9.
Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Trường An, Tổng công ty Cổ phần Xây dựng 789.
Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết.
Ban quản lý dự án Thăng Long là đơn vị chịu trách nhiệm sửa chữa, khắc phục hư hỏng mặt đường bê tông nhựa.
Bảo đảm yêu cầu kỹ thuật, chất lượng, tiến độ, an toàn giao thông và an toàn lao động.
Những cơn mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đang cản trở công tác khắc phục hư hỏng trên tuyến đường này.
Vậy các biện pháp sửa chữa hư hỏng mặt đường bê tông nhựa sẽ phải được thực hiện như thế nào và tiến độ ra sao?
Phóng viên truyền hình Nhân dân đã phỏng vấn ông Dương Viết Doãn, Giám đốc Ban Quản lý Dự án Thăng Long về vấn đề này.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, tình trạng lún nứt mặt đường và xuất hiện những ổ voi ổ gà trong thời gian vừa qua xuất hiện tại quốc lộ 1 qua Phú Yên.
Ông đánh giá nguyên nhân của tình trạng này là do đâu?
Có thể khẳng định luôn là cái nguyên nhân là do cái chất lượng thi công chưa đảm bảo.
Thế tuy nhiên thì.
Do cái thời gian này là thời gian mưa lũ ngập lụt thường xuyên.
Nếu như bình thường thì có thể là rất nhiều ổ gà chỉ có thể xuất hiện ở trên cái lớp mặt thôi, bê tông nhựa thôi.
Nhưng mà do mưa lũ nước ngập thường xuyên thì nó lại làm ảnh hưởng đến cả lớp móng.
Vì vậy nó mới xuất hiện thêm những cái ổ gà rất lớn.
Thì có thể nói là cũng một phần là do chưa khắc phục kịp thời.
Trước lũ và mưa lũ, cho nên là cái sau khi nó ngập lụt như thế.
Thì nó.
Làm cho cái tốc độ phá hoại của đường nó nhanh hơn.
Ban quản lý dự án Thăng Long, đại diện về cơ quan quản lý đã chỉ đạo như thế nào?
Để có thể tích cực khắc phục những tình trạng này để sớm trả lại mặt đường êm thuận cho người dân đi lại, thưa ông?
Thực ra thì trước lũ, trước cái cơn lũ số 9 ấy,
Thì Ban Thăng Long đã yêu cầu có 8 mũi thi công nằm ở trong đó rồi.
Thế tuy nhiên thì là do một là do cái thời gian vừa qua từ cái 19 tháng 11 đến bây giờ là gần như là.
Mưa gần như là liên tục.
Thế do vậy là cái công tác khắc phục triệt để các cái ổ gà thì nó bị chậm.
Thế cho nên là ban đã phải yêu cầu là có sẽ bố trí còn là bốn cái mũi chuyên đi đảm bảo giao thông tạm.
Đấy, bởi kế hoạch của ban là chỉ có sửa trong tháng 12 này sẽ phải xong.
Thế do vậy là 4 mũi thi công tạm thì như vậy là gần như là thường xuyên phải sửa chữa trên tuyến.
Hầu hết là đã coi là sửa chữa đến lần thứ 4, thứ 5 rồi.
Thế còn lại bây giờ là chúng tôi vẫn bố trí 8 mũi thi công, tăng cường thêm, thay các cái nhà thầu cũ đi và tăng cường thêm những nhà thầu mới để họ vào họ sửa một cách triệt để.
Thì như vậy 8 mũi vẫn đang thường trực ở đó và trong cái suốt thời gian vừa qua, cứ lúc nào thời tiết thuận lợi, không mưa là chúng tôi lại đổ ra đường để mà làm.
Toàn bộ những cái ổ gà trên tuyến là sẽ được coi là xử lý cơ bản triệt để.
Thế còn lại là một cái duy nhất là cái điểm.
Bị hư hỏng nặng nhất đó là cái đèo Quán Cau, vì khối lượng sửa chữa cũng lớn.
Do vậy là chúng tôi cũng phải đến tận 25 tháng 12 thì mới có thể xong được.
Quốc lộ 1 qua Phú Yên là một dự án mà chưa hết thời gian bảo hành.
Được biết là còn tới một năm rưỡi nữa mới hết thời gian bảo hành.
Tuy nhiên thì xuất hiện tình trạng này không chỉ là trong thời gian vừa qua mà còn từ những năm 20.
Vậy thì xin ông cho biết là cái việc xử lý trách nhiệm của nhà thầu thi công để xảy ra tình trạng này sẽ được Bộ.
Giao thông Vận tải xử lý như thế nào?
Toàn bộ trong cái quá trình mà.
Sửa chữa từ trước đến nay đấy.
Thì như vậy là hiện tại là.
Vẫn phải sử dụng, các nhà thầu vẫn phải sử dụng cái tiền bảo hành, giữ lại bảo hành để mà sửa chữa công trình.
Thì chúng tôi cũng.
Bộ cũng đã chỉ đạo.
Là với những cái nhà thầu nào mà coi là không thực hiện tốt cái công tác bảo hành công trình này.
Thì bộ cũng có thể có những cái nghiên cứu cơ chế chính sách để gọi là hạn chế hoặc là cấm.
Các cái nhà thầu tham gia các cái dự án do Bộ làm chủ đầu tư.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Như vậy là đại diện Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đơn vị đại diện của Bộ Giao thông Vận tải tại dự án này.
Cũng đã khẳng định là ngày 25 tháng 12, mọi công tác khắc phục hư hỏng sẽ được hoàn thành.
Tuy nhiên, với điều kiện thời tiết không mấy thuận lợi thì liệu rằng mục tiêu này có đạt được hay không?
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và cập nhật thông tin tới quý vị khán giả trong các bản tin tiếp theo.